Từ đầu năm 2020, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo các hồ thủy lợi trữ, điều tiết nước tiết kiệm để dành cho vụ hè thu.
Đồng thời cũng đã quyết định không đưa 2.200 hectare không chủ động được nguồn nước tưới vào sản xuất để tránh gây thiệt hại.
Vụ hè thu năm nay, Thừa Thiên Huế đã gieo cấy khoảng 25.650 ha, giảm hơn 2.700 ha so với vụ đông xuân do không chủ động được nguồn nước tưới.
Theo nhận định thời tiết từ nay đến cuối vụ, diện tích lúa đã gieo cấy có khả năng bị thiếu nước khoảng 1.700 ha.
Trước tình hình này, các địa phương đã có kế hoạch chuyển đổi sang trồng loại cây khác.